Để xử lý rác thải sinh hoạt và rác thải nguy hại, tỉnh Đồng Nai đã quy hoạch xây dựng 9 khu xử lý tập trung.
Trong đó, khu xử lý chất thải Vĩnh Tân, huyện Vĩnh Cửu có quy mô lớn nhất với diện tích khoảng 100 ha.
Thế nhưng, quá trình vận chuyển xử lý chất thải của một số doanh nghiệp tại đây đã và đang gây nhiều hệ lụy cho môi trường.
Khiến cho người dân địa phương bức xúc.
Nội dung chi tiết mời quý vị và các bạn đón đọc trên trang 8 và trang 7 báo Nhân dân.
Từ ngày 10 tháng 10, hàng loạt khu dân cư tại các khu đô thị thuộc phía Tây Nam Hà Nội như HH Linh Đàm, Tây Mỗ, Hà Đông, Thanh Xuân.
Phát hiện ra nước máy sử dụng hàng ngày có mùi lạ, mùi khét, có mùi clo đậm đặc.
Báo Lao động số ra ngày hôm nay có bài viết.
Từ ô nhiễm không khí tới ô nhiễm nguồn nước sạch, chậm trễ ứng phó, người dân bất an.
Khi người dân Hà Nội chưa hết lo lắng về tình trạng ô nhiễm không khí thì lại phải đối mặt với tình trạng ô nhiễm nguồn nước sinh hoạt.
Cả hai vấn đề trên đều ảnh hưởng nghiêm trọng đến cuộc sống của người dân.
Trong khi đó thì phản ứng từ chính quyền và các cơ quan chức năng lại quá chậm chạp để lý giải nguyên nhân, cảnh báo và đưa ra giải pháp xử lý.
Các chuyên gia cho rằng đã đến lúc Hà Nội và các thành phố khác phải tính đến chuyện tăng cường bảo vệ an ninh nguồn nước.
Có giải pháp dự phòng và có những phương án khác nhau trong việc bảo đảm nguồn nước sạch cho người dân.
Thay vì chỉ có một giải pháp như hiện nay.
Cũng liên quan tới vấn đề trên.
Báo Tuổi Trẻ cho rằng.
Việc các cơ quan chức năng và công ty cấp nước không có bất cứ thông tin nào hay động thái thông báo tới người dân là sự im lặng đáng sợ.
Hành động duy nhất của các cơ quan quản lý thành phố Hà Nội suốt 4 ngày qua là lập ra một đoàn kiểm tra liên ngành xây dựng, y tế.
Để đánh giá chất lượng nước tại nhà máy sông Đà, nhưng nhanh nhất trong tuần tới mới có kết quả xét nghiệm.
Sự im lặng ấy của các cơ quan quản lý chức năng có thể hiểu là sự thờ ơ, trốn tránh trách nhiệm.
Người dân có quyền đòi hỏi công ty cổ phần.
Đầu tư nước sạch sông Đà, các công ty phân phối nước sạch như Viwaco thực hiện nghiêm các cam kết về chất lượng nước.
Theo hợp đồng cung cấp nước sạch đã ký kết.
Còn báo Hà Nội Mới lại đăng tải thông tin xử lý xe chở vật liệu phế thải gây bụi bẩn, cần sự phối hợp đồng bộ, tăng chế tài.
Chủ công trình nhà thầu ký cam kết nhưng không chấp hành nghiêm, nhiều lái xe chống đối bất hợp tác.
Trong khi chế tài xử lý chưa đủ sức răng đe đã khiến cho tình trạng vi phạm trật tự an toàn giao thông.
Vệ sinh môi trường trên địa bàn thủ đô diễn biến phức tạp.
Vì thế, tăng cường giám sát, phối hợp đồng bộ giữa các lực lượng, xử phạt nặng các đơn vị cá nhân vi phạm đang là yêu cầu bức thiết đặt ra.
Ngoài ra, chế tài xử lý cũng cần nghiên cứu điều chỉnh theo hướng tăng nặng, có như vậy vi phạm mới từng bước giảm.
Báo Đại biểu Nhân dân lại cho rằng cải thiện chất lượng không khí ở Hà Nội cần sự quyết liệt từ nhiều phía.
Các chuyên gia cho rằng nên chăng thời gian tới cần tăng cường hệ.
Thống theo dõi và giám sát chất lượng không khí nhằm phát hiện các nguồn phát thải khí ô nhiễm.
Đồng thời áp dụng các biện pháp giảm các chất ô nhiễm tại nguồn.
Đối với người dân cần trách nhiệm hơn trong việc gìn giữ bảo vệ môi trường.
Bởi đây chính là lúc chính quyền và người dân cần phải tiến hành hành động quyết liệt để làm sạch không khí và vì sức khỏe con người.
Chuyển sang những thông tin đáng chú ý khác.
Câu chuyện trưởng phòng hành chính quản trị của Văn phòng Tỉnh ủy Đắk Lắk mượn bằng tốt nghiệp trung học phổ thông của chị gái.
Để học xong bằng thạc sĩ, gây xôn xao dư luận thời gian vừa qua.
Đây là minh chứng cho việc tuyển sinh và đào tạo thạc sĩ hiện nay ở Việt Nam đang có những bất cập.
Nội dung này được đề cập trong bài viết trên báo Thanh Niên.
Các chuyên gia nhận định hiện hầu hết các chương trình học cao học hiện nay ở Việt Nam là hình thức tại chức, vừa làm vừa học.
Người học không tập trung được nên dễ được thông cảm.
Hạ nhẹ chất lượng dẫn đến tình trạng quản lý lỏng lẻo.
Việc để lọt những người học không bảo đảm chất lượng trong đào tạo thạc sĩ là có thật trên thực tế.
Trước thực trạng hệ thống kiểm soát không thể ngăn chặn được hết thì chỉ có một cách là chờ đến lúc người sử dụng.
Người học tự tẩy chay những cơ sở đào tạo kém chất lượng như vậy thì bản thân trường đó mới tự thay đổi được.
Chủ động ngăn chặn dịch bệnh truyền nhiễm là nội dung chính của bài viết trên báo Thời Nay.
Những ngày qua, số người mắc các bệnh tay chân miệng và sốt xuất huyết có chiều hướng gia tăng nhanh chóng trên địa bàn tp Hcm.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm khuyến cáo việc phòng chống bệnh sốt xuất huyết không chỉ là trách nhiệm của riêng ngành y tế.
Đây là trách nhiệm của mỗi người dân, mỗi gia đình, mỗi cơ quan, công sở trong việc phải dọn dẹp, loại bỏ những nơi, những vật dụng.
Chứa nước, tạo điều kiện cho muỗi sinh sôi, phát triển và trở thành điểm nguy cơ gây bệnh sốt xuất huyết.